Chiều ngày 4 tháng 6 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa cùng các sở ban ngành đã có buổi đối thoại với hơn 50 doanh nghiệp trong toàn tỉnh.
Theo báo cáo, đầu năm đến nay, số lượng doanh nghiệp đăng ký tạm dừng hoạt động là 827 doanh nghiệp, tăng 98,8% so với cùng kỳ năm trước.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh một số vấn đề liên quan đến công tác hỗ trợ phục hồi sản xuất, kinh doanh sau dịch bệnh như thuế, ngân hàng, bảo hiểm xã hội.
Tại hội nghị, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Khắc Định đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh tiếp tục thực hiện các gói hỗ trợ đúng hạn, tập trung các khó khăn vướng mắc phân thành các nhóm vấn đề, vấn đề nào vượt thẩm quyền phải báo cáo trung ương để có hướng tháo gỡ kịp thời.